Nắng nóng gay gắt và trên diện rộng những ngày qua đã khiến cho nhu cầu sử dụng điện tại một số tỉnh tăng đột biến.
Tại Hải Phòng, nắng nóng khiến một số khu vực xảy ra tình trạng quá tải gây mất điện cục bộ.
Do đó, Điện lực Hải Phòng đã lên phương án bảo đảm nguồn điện tối ưu cho người dân và doanh nghiệp trong đợt nắng nóng cao điểm này.
Công ty Điện lực Hải Phòng đã triển khai phương án vận hành lưới điện trung áp tối ưu.
Khai thác tối ưu công suất các máy biến áp tại các trạm 110 kV, tăng cường công tác quản lý vận hành.
Kiểm tra và bảo đảm ứng trực 24 giờ trong ngày cùng vật tư dự phòng thay thế để thực hiện kịp thời các biện pháp san tải.
Cân, đảo pha, hoán đổi máy biến áp để tăng cường khả năng cấp điện và xử lý nhanh các sự cố để cấp điện trở lại nhanh nhất.
Đặc biệt, nhân viên kỹ thuật thường xuyên đo, theo dõi công suất tại các trạm biến áp.
Phân phối vào thời điểm trưa, chiều và tối để chủ động biện pháp khắc phục, xử lý kịp thời.
Công ty thực hiện không cắt điện trong các tháng 5, 6, 7 và nhất là các dịp nắng nóng gay gắt.
Triển khai nâng công suất các máy biến áp, các khu vực gia tăng phụ tải hay xảy ra sự cố quá tải.
Nhằm chống quá tải cục bộ cho những khu vực phụ tải tập trung cao, đồng thời tăng cường tuyên truyền rộng rãi trong nhân dân.
Thực hiện tiết kiệm điện, hạn chế sử dụng đồng thời các thiết bị điện có công suất lớn vào các giờ cao điểm.
Nhằm hạn chế tới mức thấp nhất sự cố mất điện.